Lee, Chủ tịch Ban chấp hành UNESCO, chủ tọa phiên họp Ủy ban Liên Chính phủ Công ước 2003 về bảo vệ di sản văn hóa phi vật thể lần thứ 12 của UNESCO đã gõ búa thông qua hồ sơ Nghệ thuật bài chòi Trung Bộ của Việt Nam, Yours for 2 minutes. Dear Mr. Chairperson and distinguished. B 35 adopted. chính thức đưa di sản này vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại. Congratulations, Vietnam. The floor is now yours.
Việc ghi danh này có ý nghĩa to lớn, khẳng định bản chất văn hóa phong phú của dân tộc Việt Nam.
Sự gắn kết cộng đồng, đề cao tôn vinh đa dạng văn hóa, khuyến khích đối thoại giữa các cá nhân, các cộng đồng và các dân tộc khác nhau vì sự khoan dung, tình yêu và lòng nhân ái đúng theo tôn chỉ và mục tiêu cao đẹp của UNESCO.
Những thông tin về nghệ thuật bài chòi dân gian của Việt Nam được trình bày tại phiên họp đã gây nên những ngạc nhiên lớn cho bạn bè quốc tế. Dạ.
bởi tính nổi bật duy nhất là những thông tin về nghệ thuật bài tròi của việt nam
Đáo và những giá trị cần được bảo vệ của di sản. Dương bái hoàng huynh.
Chúc bệ hạ tế tân Nhát búa công nhận di sản của UNESCO vang lên đã thôi thúc người hành hương đánh dấu thêm một địa chỉ cần phải đến trong hành trình khám phá những miền di sản Việt. vạn tuế.
Chỉ chưa đầy một tháng.
Sau khi nghệ thuật bài chòi được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Công chúng yêu nghệ thuật đã có dịp thưởng thức chương trình Hoàng Việt và nghệ thuật bài chòi dân gian.
Một live show đầu tiên về nghệ thuật bài chòi do cá nhân tự tổ chức tại Bình Định.
Tiếng là live show Hoàng Việt, nhưng đối tượng tôn vinh chính xuyên suốt vẫn là di sản bài chòi dân gian.
Loại hình nghệ thuật độc đáo quen thuộc với người dân 9 tỉnh miền Trung.
Là ở Bình Định.
Từ nhiều năm nay, người yêu nghệ thuật đã từng biết đến Hoàng Việt.
Trong vai trò là một diễn viên tuồng con nhà nòi, là một diễn viên múa solo tài năng.
Và đặc biệt hơn cả là trong vai một anh Hiệu bài chòi với giọng hô vui tươi, hóm hỉnh và đầy nội lực.
Trong suốt mấy tiếng đồng hồ, các nghệ sĩ đã cùng khán giả đắm mình trong những màn diễn sướng dân gian đặc sắc.
Đầy ngẫu hứng của bộ môn bài chòi.
Lần lượt các tiết mục, từ bài chòi thai, bài chòi chiếu cho đến bài chòi kể.
Đã góp phần khái quát hành trình đến với di sản văn hóa phi vật thể đại diện cho nhân loại của loại hình nghệ thuật bài chòi miền Trung.
Từ thành phố Quy Nhơn, chúng tôi cùng về thăm Hoài Nhơn, nơi có đền thờ của danh nhân Đào Duy Từ.
Người được coi là ông tổ của nghệ thuật bài chòi.
Như một mối duyên lành không định trước, trong chuyến hành hương về nơi Đào Duy Từ chọn làm nơi khởi nghiệp năm xưa.
Chúng tôi được chứng kiến một cuộc gặp gỡ vô cùng ý nghĩa giữa hậu duệ của những bậc anh tài đất này 4 thế kỷ trước.
Họ là hậu duệ đời thứ 13, 14 của Trần Đức Hòa, Đào Duy Từ và Lê Đại Lang.
Chuyện là vào đầu thế kỷ 17, ở xứ Bồ Đề.
Có điền chủ họ Lê, thường gọi là Lê Đại Lang, kết bạn tâm giao với Trần Đức Hòa, là quan khám lý phủ Hoài Nhơn, nghĩa đệ của chúa Nguyễn Phúc Nguyên.
Ngày ấy có kẻ sĩ tên Đào Duy Từ, quê ở phủ Tĩnh Gia, Thanh Hóa, tài cao học rộng.
Chỉ vì xuất thân là con nhà ca sướng mà bị chúa Trịnh gạch tên khỏi trường thi.
Chán ghét xứ Đàng Ngoài bạc đãi, Đào Duy Từ vượt sông Gianh vào xứ Đàng Trong tìm cơ hội đầu quân cho chúa Nguyễn.
Do biết được quan khám lý Trần Đức Hòa là người Quảng Đại, lại thân cận chúa Nguyễn, nên Đào Duy Từ tìm đến phủ Hoài Nhơn.
Ban đầu, Đào Duy Từ phải đi hát rong kiếm sống, sau xin làm người chăn trâu cho Lê Đại Lang.
Trong một lần tình cờ đối đáp với các văn nhân đang đàm đạo với chủ nhà, Đào Duy Từ được Lê Đại Lang phát hiện là người có chí khí, liền tiến cử cho Trần Đức Hòa.
Ông được Trần Đức Hòa gả con gái cho.
Và tiến cử lên chúa Nguyễn.
Từ đó, chúa Nguyễn ở Đàng Trong có thêm một vị quân sư mưu lược, tài giỏi, giúp chúa làm nên việc lớn.
Lúc này Đào Duy Từ nhận Lê Đại Lang làm nghĩa phụ và ba dòng họ Trần, Lê, Đào cùng kết tình thân.
Những ngày cuối năm, con cháu ba tộc Trần Lê Đào lại cùng về quê tảo mộ ông bà theo lệ cũ.
Mối thâm tình của ba dòng họ dường như chưa bao giờ phai nhạt, dẫu đã mấy trăm năm.
Trong thời gian chưa đầy một thập kỷ làm công dân xứ Đàng Trong, Đào Duy Từ đã rửa mối hận bị khinh miệt vì mang thân phận con hát thấp hèn năm xưa.
Ông sáng tác và truyền dạy cho những người dân trong vùng trò hô hát bài chòi, biến những người nông dân chơi trò đối đáp thành người nghệ sĩ lạc quan và hài hước.
Sau khi Đào Duy Từ qua đời, mỗi dịp giỗ ông, con cháu họ Đào giữ tục lệ coi trọng khách mời phía ngoại, đặc biệt là phía rể, thì luôn được ngồi cỗ trước.
Trong mâm cúng tiên thường, bao giờ cũng có khoai sắn thay cho xôi thịt, lá ngái và trái đùng đình thay cho trầu cau.
Làm như thế là để tưởng nhớ đến thuở hàn vi khốn khó, khi Đào Duy Từ phải đi hát rong khất thực qua ngày.
Và tỏ lòng cảm kích đến.
Những vị đại nhân, đại trí đã không ngại thân sơ, không phân biệt cao thấp, sang hèn mà giang tay mở lối, giúp người tài tìm ra chân Chúa.
Có một sự ngẫu nhiên đặc biệt, năm 1625, thời điểm Trần Đức Hòa đón nhận trang anh hùng Chăn Châu Đào Duy Từ vào xứ Đàng Trong và tiến cử lên chúa Nguyễn.
Cũng là lúc mà quan khám lý Phủ Hoài Nhơn mở lòng cưu mang với các giáo sĩ phương Tây, đưa cả giáo đoàn vào nước mặn Quy Nhơn lưu trú.
Tại đây, các giáo sĩ dòng Tên đã sáng tạo ra chữ quốc ngữ, thứ chữ mà 400 năm sau đó đã trở thành ngôn ngữ viết chính thức của tiếng Việt.
Với tấm lòng rộng mở và khí chất hào sảng của những người đi mở cõi, có lẽ Trần Đức Hòa đã không ngờ rằng cách xử thế của mình đã vượt tầm thời đại, dự phần vào lịch sử, góp phần kiến tạo nên những tinh hoa văn hóa của dân tộc.
Hôm nay quê hương Hoài Nhơn mở hội bài chòi.
Mở đầu cho ngày hội, những anh chị hiệu giữ vai trò lĩnh xướng cuộc chơi.
Trang nghiêm làm lễ tế khai âm ở đền thờ vị tổ. Nơi tổ chức đánh bài chòi thường ở chỗ đất rộng.
Có 7 hoặc 9 cái chòi tre, sắp xếp theo hình chữ nhật, cùng quay mặt vào sân chơi.
Trống chầu một hồi 3 tiếng.
Dàn nhạc gồm Song Loan.
Nhị, kèn bóp và trống.
Liên tiếp phụ họa.
Cuộc chơi bắt đầu với sự dẫn dắt của các anh chị hiệu.
Họ rút con bài trong ống tre, giơ lên rồi hát những câu hát đố tên con bài ấy, gọi là hô thai.
Người chơi mua ba con bài, ngồi trên các chòi để đợi.
Nếu cả ba con bài trùng với những con bài mà hiệu xướng tên thì thắng cuộc.
Và những câu thay ấy cũng rặt những lời dân dã.
Đi đánh bài chòi cứ như là đi xem hí kịch thôn quê, nhìn đâu cũng thấy hài hước, thú vị.
Một đặc điểm khác của hội bài chòi là nặng phần diễn xướng hơn là chạy theo cuộc đỏ đen.
Một ván bài kéo dài hàng giờ.
Sự được thua chẳng đáng bao nhiêu, không hề có ai tán ra bại sản vì bài chòi.
Đôi khi người thắng cuộc lại tặng luôn phần thưởng của mình cho nhà trò mỗi khi dự được màn hay.
Vậy là đi cờ bạc.
Hóa ra đi xem hát.
Không khí ở nơi đánh bài tròi quả là không khí của một đám hát.
Rời hội bài chòi náo nhiệt.
Chúng tôi theo chân nghệ sĩ Hoàng Việt đến thăm một nữ nghệ nhân bài chòi cổ ở xã Cát Hưng, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Bà là người đã dành hết cả cuộc đời cho nghiệp làm hiệu bài chòi.
Bà là nghệ nhân Minh Đức.
Nhiều năm qua, cùng với nghệ sĩ Hoàng Việt.
Nghệ nhân Minh Đức đã có nhiều đóng góp trong việc khôi phục nghệ thuật bài chòi.
Bà không chỉ là gương mặt hiệu bài chòi xuất sắc.
Mà còn là người thầy tâm huyết với các thế hệ học trò muốn tìm hiểu môn nghệ thuật dân gian độc đáo này.
Bà Minh Đức xuất thân trong một gia đình có truyền thống ba đời theo nghiệp hát.
50 năm qua, dù luôn phải vật lộn với cuộc mưu sinh nhọc nhằn, gian khó.
Nhưng chưa bao giờ bà rời xa niềm đam mê bài chòi.
Khán giả trung thành lâu năm nhất.
Và cũng là người luôn tiếp lửa đam mê bài chòi cho nghệ nhân Minh Đức.
Chính là bà mẹ chồng năm nay đã 90.

Cô có được xem những cái bài chòi cổ không? Xem.

nhiều người đều bảo mẹ đã truyền thống thu nhận chức năng khai diện của ông đạo
Con học hát luôn. Đó.
Là mẹ của cô là ngày xưa là đi hát.
Cái người đây là ba đời. Đấy, nó đi.

Thế ơi, bà ơi, thế bà cưới con dâu về mà làm cái nghề đi hát như này thì bà có ưng không? Ưng.
Cũng không biết cứ ra không rõ nguyên nhân hết trơn.
Rồi ở Quy Nhơn thì đi cứ nói là ở Quy Nhơn.
Nghe câu chuyện về quyết tâm lấy cho được nàng dâu làm nghề đi hát của bà mẹ chồng thuộc hàng xưa nay hiếm.
Bỗng chợt nhận ra một điều thú vị.
Năm xưa, trong nỗi hận bị khinh miệt bởi xuất thân từ gia đình con hát.
Đào Duy Từ đã bỏ xứ Đàng Ngoài đầy định kiến để vào xứ Đàng Trong lập thân lập nghiệp.
Ở mảnh đất phương Nam đầy khoáng đạt này, Đào Duy Từ không quên nghệ cũ.
Ông sáng tạo ra trò hô hát bài chòi trong tâm thế của một người nghệ sĩ.
Với niềm tin rằng nghệ thuật luôn là giá trị tinh thần cao quý.
Đảo Duy Từ đã không lầm.
Khi chọn mảnh đất này để khởi đầu nghiệp lớn trong thân phận của một kẻ hát rong.
Một người chăn trâu nghèo khó, để rồi cuối cùng trở thành quân sư của chúa Nguyễn.
Được người đương thời cung kính gọi là thầy.
Ở nơi đất tổ bài chòi này, những người nghệ sĩ luôn được trân trọng, đón chào.
Âu cũng là điều dễ hiểu.
Nghệ nhân Minh Đức hiện đang đóng vai trò nòng cốt trong hoạt động khôi phục.
Và bảo tồn bài chòi ở Bình Định.
Bà có mặt trên từng cây số, ở các lớp tập huấn, các cuộc thi, hội thảo, hội đánh bài chòi trong cũng như ngoài tỉnh.
Tháng 12 năm 2011, bà đại diện cho các nghệ nhân bài chòi cổ ở Bình Định.
Đi dự hội thảo quốc tế về đào tạo âm nhạc dân tộc.
Tuy chỉ được coi là diễn viên nghiệp dư, nhưng dường như Minh Đức đã dành cả cuộc đời cho sự đam mê ấy.
Năm 2019, bà vinh dự được nhà nước trao tặng danh.
Hiệu nghệ nhân nhân dân.
Về đất bài chòi, du khách sẽ dễ dàng cảm nhận được sự hâm mộ nhiệt thành của quần chúng.
Với một nghệ thuật dân gian này, khi thấy ở khắp các làng xã đều có câu lạc bộ bài chòi.
Ở trường Trung học cơ sở Hoài Châu từ nhiều năm nay đã thành lập được một đội văn nghệ dân ca bài chòi.
Theo ban giám hiệu nhà trường, bài chòi dân gian là một môn học mới mẻ.
Mang tính nghệ thuật cao.
Giúp các em có cái nhìn tươi đẹp hơn về cuộc sống qua những lời hô vừa dí dỏm, vừa mang tính giáo dục, triết lý sâu xa.
Mà đánh cho thằng lười tan mà nát xương. Một ngày về đất Hoài Nhơn, thăm lại nơi danh nhân Đào Duy Từ dạy dân hô bài chòi 400 năm trước.
Là một người tài trí.
Có lẽ bà Duy Từ hiểu sâu sắc rằng trò hô hát lúc nông nhàn ấy thực sự là một môn nghệ thuật với những giá trị tinh thần cao quý.
Đã hơn nửa thế kỷ này giờ khôi phục lại trò chơi này, bà con ơi vui chơi dưới hội bài chòi.
Bà con ơi, đâu kinh đô thì đây cũng kinh thành, cũng.